Xin kính chào quý vị và các bạn. Trong
24 giờ tới, khu vực Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ ổn định.
Do đó trời tiếp tục rét buốt về đêm và sáng, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến ở mức 14 đến 17 độ.
Có nơi thuộc vùng núi sẽ dưới 13 độ.
Vào ban ngày trời còn nắng hanh với nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng 23 hai mươi sáu độ.
Từ nay đến ngày 30 tháng 11, ở Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Cụ thể ở Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, phổ biến lượng mưa từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Ở Ninh Thuận từ 100 đến 180 mm, có nơi trên 200 mm.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 220 mm.
Quảng Nam, Quảng Ngãi từ 300 đến 450 mm, có nơi lên trên 550 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Còn về tình hình nhiệt độ, trời vẫn tiếp tục rét về đêm và sáng.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ với nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 26 độ.
Các tỉnh Trung Trung Bộ từ 22 đến 27 độ.
Các tỉnh Nam Trung Bộ cao nhất ngày khoảng 27 đến 29.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, do ảnh hưởng của rìa phía Bắc rãnh xích đạo.
Nên trong ngày mai, hai khu vực này tiếp tục có mưa diện rộng.
Có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại Nam Bộ là 29 ba mươi hai độ.
Khu vực Tây Nguyên từ 22 đến 25 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa có mưa rào.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3,5 đến 5,5 mét.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông, gió đông bắc cấp 4, cấp
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều sẽ không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Khu vực Hà Nội không mưa, sáng sớm có sương mù, trưa chiều trời nắng.
Nhẹ, trời rét, nhiệt độ từ 15 đến 25 độ.